Tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, Tổng cục Thể dục Thể thao Liên đoàn Điền kinh Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức giải Marathon quốc tế năm 2018 chạy trên cung đường hạnh phúc tỉnh Hà Giang.
Ngay sau lễ khai mạc, hơn 300 vận động viên đến từ 13 quốc gia đã tranh tài ở ba nội dung thi đấu dành cho hai lứa tuổi, dưới 16 tuổi và trên 16 tuổi nam nữ, gồm chạy marathon cự ly 42 km, chạy bán marathon 21 km và chạy 10 km.
Đây là năm thứ hai tôi tham gia giải chạy này. Năm ngoái thì chạy 21 cây từ Đồng Văn sang Mèo Vạc, năm nay là chạy 42 cây từ Đồng Văn sang Mèo Vạc rồi quay lại Đồng Văn.
Thật sự là cung đường ở đây rất là tuyệt. Khi chạy trên cái con đường hạnh phúc, nhìn mây núi chan hòa với nhau, nhìn một màu xanh, rất là cảm ơn nhân dân và tỉnh ủy Hà Giang đã giữ gìn một vẻ đẹp như thế này.
Và mong Hà Giang luôn luôn đẹp như vậy để cho bà con các nơi khác và cả những các bạn khách quốc tế sẽ có đến đây tham quan và chiêm ngưỡng vẻ đẹp hùng vĩ.
Của Hà Giang. Thì người ta thường gọi là con đường này con đường hạnh phúc, thì mình thì chạy rất là hạnh phúc khi chạy được hết 21 cây km. Nếu mà có thời gian, có thể lực thì mình có thể chạy thêm 42 cây nữa.
Nói chung là giao hòa giữa trời và đất thì đang chạy thì sương mù nó cứ bạc bạc vô mặt mình á là mình thích rồi. Với lại chạy một cái cung khác đó thì nắng nó đổ xuống.
Với lại những cái cung đường nó ngoằn ngoèo thì.
Rất là hấp dẫn cho người chạy và cho những người chạy cùng mình. Kết thúc giải Marathon quốc tế năm 2018 chạy trên cung đường Hạnh Phúc, tỉnh Hà Giang, ban tổ chức đã trao giải cho các vận động viên đạt thành tích cao.
Trong đó giải nhất cự ly 42 km nam dưới 29 tuổi thuộc về vận động viên Nông Văn Trường, nam từ 30 đến 39 tuổi cự ly 42 km là vận động viên Lương Chí Hùng, nam trên 40 tuổi là vận động viên Trịnh Nam Hải. Giải nhất chung cuộc 42 km nữ thuộc về vận động viên Nguyễn Thị Ý Tiên, giải nhất chung cuộc 42 km nam là vận động viên Nguyễn Quốc Dũng.
Cự ly 21 km nữ giải nhất thuộc về vận động viên Phạm Thị Hồng Lệ, nam 21 km là vận động viên Hà Văn Nhật.
Nhất cự ly 10 km nữ dưới 15 tuổi thuộc về vận động viên Nguyễn Phạm Diệu Anh, nam 10 km dưới 15 tuổi là vận động viên Nguyễn Đăng Khôi.
Nhất cự ly 10 km nữ trên 16 tuổi thuộc về vận động viên Nguyễn Thị Oanh.
Nam trên 16 tuổi cự ly 10 km.
Là vận động viên Trương Thiên Lý.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang cũng đã tặng bằng khen cho hai tập thể.
Đã có đóng góp tích cực trong việc tổ chức giải marathon quốc tế năm 2015.